Thời gian qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai đã tiếp nhận gần 1.000 công dân đi lao động từ Trung Quốc trở về tại khu vực biên giới các đồn biên phòng.
Việc tiếp nhận các công dân được thực hiện nghiêm túc, các công dân cũng được kiểm tra y tế ngay tại biên giới.
Đồn biên phòng Pha Long quản lý hơn 16 km đường biên giới. Đây là tuyến biên giới có rất nhiều đường mòn lối mở.
Trong những ngày vừa qua, cán bộ chiến sĩ của các tổ chốt phòng chống dịch COVID-19 luôn căng mình tuần tra kiểm soát.
Bảo đảm tất cả các công dân khi vào lãnh thổ Việt Nam đều được kiểm tra y tế và cách ly theo quy định.
Cùng với việc tiếp nhận, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai cũng thăm hỏi, chia sẻ và phát khẩu trang, hướng dẫn người dân rửa tay sát khuẩn.
Từ đó mọi người tuyên truyền để cùng nhau chấp hành, khi đi lao động từ Trung Quốc về sẽ chủ động qua các chốt biên phòng để khai báo, kiểm tra y tế và đi cách ly 14 ngày.